Sau 3 tháng thu thập thông tin và trinh sát, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội đã đấu tranh triệt phá, bắt quả tang hàng chục đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa tại xã Hải Bối, huyện Đông Anh.
Đây là 4 đối tượng có vai trò đầu vụ, nhân thân đã có tiền án tiền sự.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định khởi tố và tạm giam tại cơ quan công an về hành vi đánh bạc.
Trong đó có đối tượng Nguyễn Thị Vân và Nguyễn Năng Tuân là hai vợ chồng.
Các đối tượng đã tổ chức cho những người khác đến tụ tập đánh bạc tại chính nhà của mình.

Quá trình bắt giữ quả tang, cơ quan công an đã thu giữ số tiền gần 120 triệu đồng và các vật chứng liên quan.
Điều đáng nói, đang trong thời điểm dịch bệnh, cấm tụ tập đông người thì những đối tượng này vẫn ngang nhiên vi phạm pháp luật.
Và để che mắt cơ quan chức năng trong hình thức đánh bạc.
Các đối tượng đã lợi dụng nhà riêng và thường xuyên thay đổi cách tiếp đón người chơi.
Các đối tượng lựa chọn các.
Nhà mà có nhiều lớp cửa để thực hiện hoạt động.
Và quá trình đấy thì trong quá trình đấy thì đã có lắp đặt camera để phục vụ việc cảnh giới.
Và các đối tượng thì tụ tập ban đầu thì các đối tượng thì tụ tập thành các nhóm nhỏ.
Chứ không tụ tập đông gây huyên náo đến quần chúng nhân dân.
Do vậy thì cái việc phát hiện của nhân dân cũng như là của lực lượng công an sẽ khó khăn hơn.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Đông Anh tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Củng cố hồ sơ, xử lý triệt để các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.